Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết chiều nay 22 tháng 12, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo tối và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Trung Bộ, một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió đông bắc trong đất liền ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C, vùng núi từ 13 đến 16 độ C.
Vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Cảnh báo thiên tai trên biển và mưa lũ ở Trung Bộ.
Hiện nay ở khu vực phía đông Philippines.
Đang xuất hiện một cơn bão có tên quốc tế là Nokten, di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 đến 30 km một giờ, đang có xu hướng mạnh dần lên và hướng về phía Biển Đông.
Ngoài ra, từ ngày 26 tháng 12 sẽ có một đợt không khí lạnh mạnh tăng cường.
Cảnh báo từ ngày 26 tháng 12, ảnh hưởng của không khí lạnh, hoàn lưu cơn bão Nóc Ten sẽ gây thời tiết xấu trên Biển Đông.
Từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 12, ở các tỉnh Trung Bộ, khả năng cao xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng từ 100 đến 300 mm một đợt.
Trên các sông ở khu vực này sẽ xuất hiện một đợt lũ vừa và nhỏ.